Sau 12 giờ đồng hồ tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Tiên Du và các đơn vị nghiệp vụ đã điều tra làm rõ nhóm thanh niên giết người gây xôn xao dư luận xảy ra vào ngày 29 tháng 9 tại xã Đại Đồng, huyện Tiên Du.
Theo điều tra ban đầu, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Đình Hưởng ở huyện Tiên Du và Lý Khánh Linh ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã hẹn gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
Hưởng gọi thêm 9 thanh niên khác chuẩn bị hung khí, còn Linh rủ thêm Đặng Văn Tâm cũng ở Sơn La.
Nhóm của Hưởng liên tiếp tấn công vào vùng đầu bụng của Linh và Tâm, khiến Tâm chấn thương sọ não và tử vong ngay sau đó.
Còn Linh bị thương nặng. Hiện cơ quan công an đã thu hồi nhiều tăng vật có liên quan, đồng thời tạm giữ hình sự 10 đối tượng về hành vi giết người để điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại An Giang, để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, Trần Thanh Nhàn, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an huyện An Phú tạm giữ hình sự.
Ngày 25 tháng 9, Công an huyện An Phú nhận được tin báo về việc gia đình người dân trên địa bàn xã Phú Hữu bị trộm đột nhập lấy đi lượng lớn tiền và vàng.
Tương đương với khoảng 45 chỉ vàng. Lực lượng công an huyện đã xác minh và phát hiện Trần Thanh Nhàn là hàng xóm của nạn nhân có dấu hiệu nghi vấn.
Trưa ngày 29 tháng 9, tiến hành kiểm tra khám xét, lực lượng công an thu giữ trên người Nhàn gần 12 triệu đồng, một nhẫn vàng 24 carat. Qua đấu.
Tranh, Trần Thanh Nhàn đã thừa nhận hành vi của mình.
Liên quan đến video cho rằng cán bộ công an xảy ra xô xát với người dân tại điểm tiêm vaccine được đăng tải lên mạng xã hội.
Ngày hôm qua, lãnh đạo công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã có thông tin chính thức.
Theo đó, cơ quan chức năng đã xác minh không có việc cán bộ công an đánh đập người dân như thông tin quy kết.
Cụ thể vào chiều ngày 30 tháng 9 tại điểm tiêm vaccine phòng COVID-19 thuộc tổ 2 khu phố Phú Trung, phường Phú Chánh đã.
Ra hiện tượng chen lấn, không đảm bảo thực hiện giãn cách, làm ảnh hưởng đến cán bộ y tế làm nhiệm vụ tại đây.
Công an phường Phú Chánh đã phân công một đồng chí đến điểm tiêm để hỗ trợ.
Trong quá trình mời người dân đi không đúng giờ ra khỏi khu vực cũng như nhắc nhở việc thực hiện giãn cách.
Thì một nam thanh niên sinh năm 1997 là người đến chờ tiêm vaccine đã dùng điện thoại quay video.
Thế vậy thì đồng chí công an phường Phú Chánh đã yêu cầu nam thanh niên ngừng quay video và thực hiện giãn cách theo quy định.
Nhưng người này đã không chấp hành.
Sau nhiều lần nhắc nhở, nam thanh niên vẫn không chấp hành.
Đồng chí công an phường Phú Chánh đã khống chế nam thanh niên để làm rõ nội dung đoạn video trên.
Trong quá trình làm việc hoàn toàn không có hành vi đánh đập đương sự như nội dung phản ánh trên mạng xã hội.
Được biết là sau khi về nhà, nam thanh niên đã đăng tải video lên nhiều trang mạng xã hội.
Hiện đồng chí cán bộ công an trên cũng đã bị đình chỉ công tác để chờ xem xét.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý khác, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng Nguyễn Vũ Đình Lưu, trú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 30 tháng 9, tại ký túc xá trường Đại học Tài chính Kế toán nằm trên địa bàn thành phố Huế.
Các cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế đã bắt quả tang Lưu.
Đang tàng trữ một gói ni lông chứa hơn 3,6 gram ma túy, ba viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi Lưu đang tạm trú, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm 200 viên ma túy tổng hợp.
Và các dụng cụ để chia nhỏ ma túy. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế đã tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Vũ Đình Lưu để tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc quy mô lớn tại huyện Đô Lương, bắt quả tang 23 đối tượng.
Cụ thể vào dạng sáng ngày 30 tháng 9, đồng loạt đột kích hai địa điểm là trại gà của Nguyễn Văn Đồng.
Và quán cà phê của Nguyễn Văn Tú cùng thuộc xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương.
Tổ công tác bắt giữ toàn bộ 23 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 700 triệu đồng, 30 điện thoại di động, 21 xe ô tô, xe máy các loại.
Và nhiều dụng cụ để đánh bạc. Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện hàng trăm con gà chọi.
Và hai trường gà để phục vụ đá gà. Qua điều tra được biết, ba đối tượng là Trương Xuân Thành.
Nguyễn Hải Đăng, Nguyễn Văn Tú đã thuê trại gà của Nguyễn Văn Đồng để tổ chức đánh bạc.
Chưa được cấp có thẩm quyền cấp giấy phép nuôi nhốt động vật hoang dã như một đối tượng.
Tại Đắk Lắk vẫn thực hiện hành vi với quy mô lớn và vừa bị phát hiện.
Đó là Nguyễn Thanh Tùng, trú tại huyện Ea Leo. Tùng đã bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện bắt quả tang khi đang phân loại các cá thể rắn để cất giữ tại nhà của mình.
Qua làm việc, Tùng khai nhận là thường xuyên vào rừng bẫy động vật hoang dã.
Sau đó đem về bán lại cho những người có nhu cầu. Tổ công tác đã thu giữ 14 cá thể kỳ đà.
Cá thể rúi, 2 cá thể trồn và 15 kg rắn các loại.
Liên quan đến vụ án mạng ghi do ngáo đá gây ra khiến hai người chết, một người bị thương xảy ra trên địa bàn.
Trong tối ngày 1 tháng 10, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập thông tin để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo thông tin ban đầu vào chiều cùng ngày, người dân sinh sống tại đường TTN 11, phường Tân Thới Nhất, quận 12.
Nghe thấy tiếng kêu cứu la hét thất thanh tại căn nhà hai tầng.
Khi chạy tới, người dân phát hiện gia đình ba người gồm bố mẹ và người con trai út gục trên vũng máu.
Nên chở các nạn nhân đi cấp cứu. Thời điểm này người con có biểu hiện bất thường.
Thông tin bước đầu người chồng và người con đã tử vong do vết thương quá nặng, còn người mẹ hiện đang được điều trị.
Theo người dân, người con trai thường xuyên dùng chất kích thích, đã đi cai nghiện nhiều lần nhưng không thành công.
Gần đây người con trai có biểu hiện không tỉnh táo. Trước lúc xảy ra vụ việc, người dân nghe thấy tiếng cự cãi giữa ba người.
Sau đó mọi người chạy qua thì phát hiện sự việc như trên. Hiện công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận hiện đang tạm giữ đối tượng Hoàng Oanh Vũ.
Sinh năm 1999, trú tại khu phố 2, phường Tân Thiện, thị xã La Ghi để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào ngày 1 tháng 10, qua công tác nắm tình hình, tổ công tác thuộc đội cảnh sát kinh tế ma túy công an thị xã La Ghi.
Phát hiện Hoàng Oanh Vũ đi xe máy biển kiểm soát 86B4 47898 đến nhận một gói hàng tại một nhà xe trên đường Nguyễn Trường Tộ.
Thuộc khu phố 2 phường Tân Thiện, thị xã La Ghi. Tổ công tác đã yêu cầu Vũ dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong gói hàng có chứa 40 viên thuốc lắc và một bịch ma túy và một số đồ vật có liên quan.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang và đưa Hoàng Oanh Vũ cùng tăng vật về công an thị xã La Ghi để làm việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, An Hòa là một trong bốn phường xã đầu tiên của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đạt tiêu chí vùng xanh theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 của tỉnh.
Để đạt được kết quả đó là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và của toàn dân.
Trong đó với vai trò là lực lượng tuyến đầu, 3 tháng qua, toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an phường An Hòa và lực lượng tăng cường.
Đã căng mình ngày đêm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự.
Là một trong những hộ dân nhiều năm sống gần khu vực nghĩa trang ở ấp 1, phường An Hòa, bà Lê Thị Lan cho biết.
Trước đây các đối tượng nghiện ma túy thường xuyên tụ tập để hút chích, kéo theo đó là tình trạng mua bán trái phép chất ma túy cũng tấp nập.
Điều này khiến người dân rất lo lắng và sợ hãi.
Tuy nhiên, từ khi có công an chính quy về đã cải thiện rất nhiều.
Đặc biệt, khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát, công an phường đã kết hợp triển khai công tác phòng dịch.
Và xóa sổ các tụ điểm tệ nạn nên không còn nạn mua bán tiêm chích ma túy.
Nó tập trung ở đây hoành hành quá nhiều, thậm chí là đêm chạy tới 3 giờ sáng, em chưa ngủ là 3 giờ.
Ra công an xã trình bày với các anh thì các anh có vào và từ ngày đó lập chốt ở ngoài cổng bưu điện.
Thì là cái tệ nạn đó giảm hẳn luôn, tầm phải được hơn 90% rồi.
Thậm chí mấy ngày nay là từ cái lúc mà 9, 10 giờ sáng cho đi là không thấy bóng nữa rồi.
Nó hữu hiệu thì tôi đã thành lập một cái chốt ngay cái tuyến đường mà vào cái khu nghĩa địa.
Vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì qua cái biện pháp này thì rất là hữu hiệu, thì người dân cũng đã hết sức là hưởng ứng.
Và cũng nắm tình hình và trực tiếp vào thì người dân bảo bây giờ hiện nay là nó đã giảm được khoảng.
Đấy, cái tình hình là đảm bảo an ninh trật tự. Bây giờ lực lượng là rất là mỏng nhưng mà vẫn phải đảm bảo cái nhiệm vụ.
Là phường giáp quốc lộ 51 và nhiều phường đang có tốc độ phát triển nhanh nhất của thành phố Biên Hòa.
Tập trung nhiều khu công nghiệp.
Đông công nhân ở trọ.
Nên khi dịch bệnh bùng phát khiến nguy cơ lây lan dịch bệnh cao.
Tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị địa phương.
Vai trò tuyến đầu phòng chống dịch, lực lượng công an ngày đêm trên tuyến đầu.
Góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh và bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong thời gian phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 15 của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai về thực hiện các biện pháp.
Để phòng chống dịch bệnh Covid-19 thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường An Hòa.
Trong thời gian qua cũng có nhiều chuyển biến tích cực thì các lực lượng như là công an.
Quân sự cũng như là cán bộ của phường tập trung trong công tác là chăm lo phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Trên địa bàn phường, song song đó vẫn là đảm bảo cái an ninh trật tự trên địa bàn.
Để đem lại cái cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đến nay, An Hòa dù đã kiểm soát được dịch bệnh, trở thành một trong bốn phường.
Xã đầu tiên của thành phố Biên Hòa, nơi tâm dịch của tỉnh Đồng Nai.
Nhưng không cho phép cán bộ chiến sĩ công an phường và cả hệ thống chính trị địa phương.
Được chủ quan lơ là.
Bởi việc đạt tiêu chí vùng xanh đã khó, giữ được và duy trì lại càng khó hơn.
Khi dịch bệnh các phường giáp ranh vẫn đang rất phức tạp.
Thưa quý vị và các bạn, kể từ ngày 5 tháng 9, thành phố Đà Nẵng đã áp dụng biện pháp.
Kiểm soát quản lý mới đối với người trên xe luồng xanh ra vào và đi qua thành phố.
Cụ thể là tài xế cũng như người trên xe luồng xanh vào thành phố.
Lưu trú không quá 12 giờ đồng hồ.
Và nếu ở lại phải thực hiện cách ly tập trung.
Quy định đã có, lái xe đã phải ký cam kết tại chốt kiểm soát ở cửa ngõ.
Tuy nhiên trong 12 giờ đồng hồ này thì lái xe và những người trên xe đi đâu?
Làm gì lại là một câu chuyện khác.
Và khi việc ký cam kết chỉ dừng lại ở hành động đặt bút viết tên vào giấy.
Thì nguy cơ xâm nhiễm mầm bệnh vào thành phố là hoàn toàn có thật.
Và thực tế là sau một thời gian kiểm soát dịch bệnh tốt.
Bắt đầu nới lỏng giãn cách thì ngày hôm qua, Đà Nẵng lại ghi nhận.
Một trường hợp nhiễm bệnh như vậy.
Sự việc cho thấy những lỗ hổng trong việc kiểm soát tài xế luồng xanh.
Cần phải nhanh chóng được khắc phục.
Ngày 1 tháng 10, quận Thanh Khê ghi nhận một ca mắc cộng đồng.
Là tài xế từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng.
Lưu trú từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 9.
Và không thực hiện khai báo y tế đến khi có triệu chứng.
Theo quy định, tài xế luồng xanh vào thành phố lưu trú không quá 12 giờ.
Nếu ở lại phải thực hiện cách ly tập trung.
Tuy nhiên người này không chấp hành theo quy định.
Dù đã cam kết tại chốt cửa ngõ.
Liên quan đến ca mắc, phường An Khê đã thiết lập phong tỏa 23 hộ.
Với 91 nhân khẩu.
Những trường hợp họ được quy định là 12 tiếng đồng hồ phải khai báo.
Nhưng tại các chốt ngoại ô kiểm dịch thì cái này cũng còn cái bất cập.
Chưa sau quá 12 tiếng thì cũng chưa phối hợp với địa phương.
Để báo cáo lại tình hình của những xác minh cái thông tin của tài xế đó.
Để làm sao để phối hợp cùng địa phương để xác minh thông tin.
Người đó ở đâu để làm sao chúng ta kiểm soát được.
Cái tình hình đó để phòng chống dịch.
Có thể thấy nguy cơ bùng phát dịch trở lại thông qua hoạt động.
Vận chuyển hàng hóa là rất lớn.
Hơn nữa, việc kiểm soát tài xế luồng xanh vẫn còn nhiều tồn tại.
Bất cập trong công tác quản lý phối hợp.
Trong vòng 12 giờ sau khi vào thành phố, tài xế đi đâu, làm gì?
Vẫn chưa có quy định cụ thể.
Đây là một cái đoạn rất là hở của mình, là mình chỉ ghi 12 tiếng đồng hồ thôi, và mình không yêu cầu là trong 12 tiếng đồng hồ đó là anh được ở đâu và anh đi đâu. Cho nên cuối cùng á, là họ đi về nhà. Mình cũng đâu có cấm họ đi về nhà đâu. Cho nên là mà các anh chị mình biết rồi, cái này một giây không thôi là đã like rồi, chứ đừng có nói tới 12 tiếng đồng hồ. Trước tình hình đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Đà Nẵng quyết định thành
và mình không yêu cầu là trong mười hai tiếng đồng hồ đó là anh được ở đâu và anh đi đâu

Biệt là xe mang biển kiểm soát.
cái này một giây thôi đã lai rồi chứ đừng có nói tới mười hai tiếng đồng hồ
trước tình hình đó ban chỉ đạo phòng chống dịch đà nẵng quyết định

tại bảy quận huyện

các bản thân và các tổ nghiệp ra

và các ông chí thêm nữa đi kiểm tra nhập những cái xe bảo số xe đại cho tôi
bảo số xe mà lạ tấn vô tấn thì mình kiểm tra
Vị trí đó là lực lượng công an.
Ngoài kiểm tra tại chốt cửa ngõ thời gian qua.
Phương tiện đăng ký luồng xanh vào thành phố.
Vẫn được kiểm tra qua hoạt động của tổ tuần tra lưu động.
Từ ngày 9 đến ngày 22 tháng 9.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra hơn 200 trường hợp.
Và phương tiện giao thông, lập biên bản xử lý.

Không chấp hành biện pháp chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Với mức phạt từ 5 đến 10 triệu đồng một trường hợp.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Tòa án nhân dân huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa ngày hôm qua.
Vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án theo thủ tục rút gọn.
Và tuyên phạt 9 tháng tù giam đối với bị cáo Phan Đình Duy.
chú xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh về tội chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương.
Vào chiều ngày 29 tháng 8, sau khi uống bia ở một khu rẫy.
Tại xã Vạn Phước, Phan Đình Duy điều khiển xe máy.
Chở theo một người phụ nữ đi về xã Vạn Long.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh covid 19 đặt tại khu vực.
Giáp ranh giữa hai xã Vạn Khánh và Vạn Long.
Duy và người phụ nữ bị cán bộ trực chốt phát hiện không mang khẩu trang.
Và có ý định vượt chốt nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Không chấp hành, Duy còn lớn tiếng chửi.
Bới, thách thức lực lượng trực chốt.
Đồng thời xô đổ xe máy và đòi đốt xe.
Thấy Duy manh động, có hành vi chống đối nên lực lượng công an đã khống chế đối tượng.
Trước tòa, bị cáo Phan Đình Duy đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Đình Duy 9 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nội, Công an Hà Nam vừa phối hợp với thanh tra.
Sở Thông tin và Truyền thông xử phạt vi phạm hành chính đối với trường hợp.
Đăng thông tin sai sự thật về dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Qua tài liệu thu thập, ngày 30 tháng 9, Phòng An ninh mạng và Phòng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an Hà Nam đã phát hiện tài khoản Facebook của một trường hợp trên địa bàn xã An Lão.
Huyện Bình Lục đăng thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Tại cơ quan chức năng, chủ tài khoản này đã thừa nhận việc đăng thông tin của mình.
Về tình hình dịch covid mười chín trên mạng xã hội Facebook là sai sự thật.
Và tự giác gỡ bỏ thông tin, cam kết không tái phạm.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Đối với chủ tài khoản về hành vi thông tin sai sự thật.
Liên quan đến hai băng nhóm ở Phú Quốc mâu thuẫn đánh nhau làm một người chết.
hai người bị thương xảy ra vào ngày 26 tháng 9 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ 33 đối tượng.
Về hành vi cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng dẫn đến chết người.
Theo điều tra ban đầu, trước đó giữa Nguyễn Hoàng Nhật trú tại thành phố Phú Quốc.
Và Đàm Văn Ngàn, chú tỉnh Bắc Giang xảy ra mâu thuẫn trong việc bao chiếm mua bán đất rừng.
Do nhà nước quản lý thuộc tổ 9 ấp Chuồng Vích, xã Gành Dầu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng 9, Nhật cầm đầu khoảng 20 đối tượng.
Chuẩn bị hung khí đến khu.
Vực ấp Chuồng Vích, xã Gành Dầu tìm nhóm người của Ngàn để giải quyết mâu thuẫn.
Thì xảy ra đánh nhau làm một người chết và hai người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.
Tại hiện trường, công an thu giữ 10 khiên đỡ đạn, 4 áo giáp, 16 ống tuyếp sắt nhọn.
Một búa, 10 dao tự chế, 9 cây dựa.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc đã bắt giữ 33 đối tượng.
Khi bị phát hiện mang theo hung khí để hỗn chiến, nhóm thiếu niên với ý định tông thẳng vào lực lượng.
Tuy nhiên, lực lượng 911 đã nổ súng chỉ thiên và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để khống chế.
Bắt giữ và ngăn chặn được vụ hỗn chiến này.
Sự việc xảy ra vào đêm ngày 30 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, tổ công tác của lực lượng 911 phát hiện hai nam thiếu niên điều khiển xe máy.
Đi cùng một đoàn xe khoảng 30 người có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành vây bắt.
Phát hiện lực lượng công an phía trước, cả hai quay tông thẳng vào lực lượng truy bắt phía sau.
Và bỏ chạy ngược chiều để tẩu thoát.
Tổ công tác đã phải nổ súng để chấn áp nhưng cả hai vẫn ngoan cố bỏ chạy.
Sau quá trình truy đuổi, lực lượng công an đã tạm giữ hai thiếu niên mang theo các loại hung khí nguy hiểm.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng vây bắt thêm 6 người khác.
Tất cả đều trong độ tuổi vị thành niên.
Tin từ Đồng Nai.
Công an tỉnh này cho biết vừa triệt phá chuyên án ma túy, bắt giữ 8 đối tượng và thu giữ hơn 50 kg ma túy đá.
Đây là vụ bắt giữ có số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 30 tháng 9, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Xuân Lộc bắt giữ 8 đối tượng lợi dụng xe luồng xanh để vận chuyển số ma túy trên.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài và tiêu thụ tại Việt Nam, hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.
Cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra vụ án.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện và bắt giữ hai vụ tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Điều đáng chú ý là qua hai vụ việc này.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ hàng chục gói ma túy được ngụy trang dưới dạng gói bột thực phẩm hương dâu pha để uống.
Và đây là những loại ma túy lần đầu tiên xuất hiện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tại đây đang tiếp nhận giám định một số mẫu vật là tăng vật của một vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy do công an thành phố Nha Trang phát hiện chuyển đến.
Trong gói bao bì có hình thức bắt mắt này là chất bột có màu trắng đục.
Chất bột này có mùi hương.
Qua công tác giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa, thì thành phần chủ yếu trong chất bột này là ma túy tổng hợp MDMA. Chất bột trong các cái gói được đóng gói như thế này thì có chứa rất là nhiều tạp chất khác nhau. Đó, vừa có caffeine nè, vừa có những thành phần của chất ngủ, nhưng mà thành phần cao nhất ở trong cái chất bột này đó là thành phần của chất ma túy.
Đã được quy định trong danh mục các chất ma túy và tiền chất có tác dụng lên hệ thống thần kinh trung ương, gây nghiện, gây ảo giác và hoang tưởng. Nếu sử dụng với liều lượng cao sẽ ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Trong chưa đầy một tuần gần đây, trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang đã phát hiện bắt giữ hai vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điểm đáng chú ý trong hai vụ việc này là ngoài phát hiện thu giữ những loại ma túy truyền thống.
Cơ quan công an còn phát hiện thu giữ những gói bột được đóng trong loại bao bì bắt mắt có in hình quả dâu, bên ngoài có ghi chữ Crispy Fish.
Trên bao bì gói bột này có in các thành phần thường thấy của loại nước uống trái cây.
Tuy nhiên, bao bì không ghi thông tin của nhà sản xuất cũng như xuất xứ của sản phẩm.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng bị bắt giữ, thì những gói bột này là một dạng ma túy được mua từ một địa phương phía Nam để bán lại kiếm lời.
Đây là loại ma túy lần đầu tiên bị công an thành phố Nha Trang phát hiện thu giữ.
Ma túy nước dâu là một loại ma túy mới được biến tướng núp bóng dưới dạng gói bột pha thực phẩm.
Đặc biệt là loại ma túy này có thể hòa tan với nước uống để uống nên dễ ngụy trang thành các loại nước giải khát.
Khi nhìn bề ngoài của bao bì thì hầu hết mọi người sẽ cho rằng đây là một gói nước uống giải khát chứ không phải ma túy.
Đây là một hình thức và thủ đoạn rất mới, rất tinh vi của tội phạm.
Đã là ma túy thì dù loại nào thì cũng sẽ mang độc tố.
Loại ma túy càng mới thì lượng độc hại và.
Sự tàn phá cơ thể sẽ càng cao hơn so với các loại ma túy trước đó.
Việc sử dụng ma túy nước dâu sẽ gây ra ảo giác, hoang tưởng, bị kích động mạnh, dễ nóng tính, phát sinh ra cảm xúc thù hận, dễ mất kiểm soát hành vi.
Nếu sử dụng quá liều có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Theo cơ quan công an, ngoài ma túy được ngụy trang dưới dạng nước dâu.
Ở một số địa phương trong nước đã phát hiện loại ma túy dưới dạng nước xoài.
Những loại ma túy này được sử dụng pha để uống nên được ngụy trang như một loại nước giải khát.
Đây là hình thức thủ đoạn rất mới và những sản phẩm này nếu được tiêu thụ ở các trường học hay các khu vui chơi.
Thì sẽ rất nguy hiểm, gây tác hại khôn lường cho xã hội và khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc phát hiện, ngăn chặn.